Ban dân tộc tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã lập đề án sắp xếp lại các phòng ban.
Để giải quyết tình trạng lãnh đạo nhiều hơn nhân viên đang xảy ra ở đơn vị.
Và nếu đề án này được thông qua thì tới đây tỷ lệ lãnh đạo và nhân viên của ban sẽ được rút xuống còn 50-50.
Tức cứ một nhân viên thì sẽ có một lãnh đạo.
Thông tin từ Sở Nội vụ tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, Ban dân tộc tỉnh Thừa Thiên Huế hiện có 15 cán bộ nhân viên.
Nhưng đã có 10 cán bộ nhân viên trong số này được bổ nhiệm làm lãnh đạo từ cấp phó phòng trở lên.
Tại thời điểm bổ nhiệm, nhiều người trong số này vẫn chưa đủ điều kiện để bổ nhiệm.
Hiện ban đã lập đề án sắp xếp lại đơn vị theo hướng giảm số phòng ban.
Theo đó sẽ giảm cấp trưởng phó phòng xuống chỉ còn 6 người.
Đề án này đã xây dựng xong và gửi cho Sở Nội vụ tỉnh xin ý kiến.
Sở Nội vụ tỉnh Thừa Thiên Huế cũng xác nhận Sở đã nhận đề án sắp xếp của Ban Dân tộc.
Và đã chuyển cho Sở Tư pháp tỉnh Thừa Thiên Huế thẩm định.
Sau khi thẩm định, Sở Nội vụ mới có ý kiến chính thức.